Trong dịp Tết năm nay. Cây cảnh thập trái là kết quả của nhiều năm tìm tòi sáng tạo của lão nông này.
Từ năm 2008, ông Lê Đức Giáp đã bắt đầu thử nghiệm ghép cây với 5 loại quả.
Qua một vài lần thất bại, ông đã thành công với loại cây ngũ quả đầu tiên.
Từ đó đến nay, ông không ngừng phát triển, tăng dần các loại quả trên cùng một cây.
Đến nay, ông đã cho ra thị trường cây 10 loại quả mang ý nghĩa thập toàn thập mỹ.
Từ năm 2008 là tôi quyết định là tôi làm ra một cái.
Loại cây tức là cắt quả từ cây nọ ghép sang cây kia.
Nếu mà thành công thì cũng là một cái vấn đề là làm một cái cây nghệ thuật.
Cái thứ hai là để cũng cho bà con mọi người người ta tin tưởng hơn vào cái tay nghề của người nông dân.
Cây năm nay là tôi quyết định làm cho cây 10 trái.
Tức là trên cây có đủ 10 loại quả khác nhau để trở thành một cây nó có thể là đẹp hơn và có ý nghĩa hơn.
Loại cây cảnh thập trái này đòi hỏi nhiều kỹ thuật cũng như sự sáng tạo.
Công chăm sóc của người làm vườn.
Các thân cây được thu mua về rất kỹ lưỡng.
Từng loại trái khác nhau phải chọn thời điểm để đưa lên cây khác nhau.
Sớm nhất là trái bưởi được ghép từ tháng 6 âm lịch.
Giá loại cây này cũng khá đa dạng.
Loại nhỏ có giá khoảng hơn 1 triệu đồng.
Loại cây to, đẹp, nhiều loại quả có giá trên 10 triệu đồng.
Đến thời điểm này, hơn 300 cây cảnh trong vườn nhà ông Giáp cũng chỉ còn hơn 50 cây.
Đối với cái tài năng và cái bàn tay khéo léo của ông Giáp thì đã được.
Khách hàng cũng như là trên thị trường là người ta rất ưa chuộng.
Đây không phải là một năm mà nhiều năm.
Ông Giáp đã có những cái sáng tạo ghép trên một cây có thể là 5 quả rồi là 7 thứ quả, 8 thứ quả trên một cây.
Sau khi thành công, ông Giáp đang chuyển giao kỹ thuật trồng cây cảnh ngũ quả.
Thập quả cho nhiều người dân tại xã Cao Viên cũng như trên cả nước.
Nhằm nhân rộng loại cây này, giúp cải thiện đời sống của nhiều gia đình.
Thực tế nói là chúng tôi làm cái ra các cái nghề.
Cây hoa quả này thì cũng chỉ mong muốn là tất cả mọi người có ý tưởng muốn làm vườn.
Hoặc là muốn làm những cái cây cảnh thì đều làm được.
Vậy nên là cũng có một số anh em ở các nơi tìm về đây để nhờ là tôi cũng đều giúp đỡ và hướng cho người ta cách làm.
Anh em cùng làm cùng bán để cho nó cùng có thu hoạch cao.
Cây ngũ quả, thập quả đang đem đến một hướng đi mới cho cây cảnh Tết.
Sự sáng tạo trong lao động sản xuất của người nông dân đã mang lại một cái Tết.